Số ca mắc tăng, Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu quận huyện xây dựng kịch bản ứng phó. Thành phố Hồ Chí Minh cần ưu tiên mũi 3 cho người tiêm vaccine Verocell. Hà Nội đang phong tỏa 103 điểm, 13 chùm ca bệnh. Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng muốn giảm quá tải nên cách ly F0 tại nhà từ đầu. Dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, Bí thư Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế ban hành công điện khẩn.
Mừng quý vị đã quay trở lại với bản tin toàn cảnh Covid được phát sóng trên kênh YouTube của Báo Sức khỏe và Đời sống. Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ hãy cùng đến với nội dung chi tiết. Trong những ngày gần đây, người dân thành phố Hồ Chí Minh rất quan tâm đến thông tin số ca nhập viện trở nặng.
Tử vong do COVID-19 ở thành phố có xu hướng gia tăng. Trong bối cảnh các số liệu này trên toàn địa bàn không có dấu hiệu giảm.
Ubnd tp hcm yêu cầu các quận, huyện triển khai chỉ đạo phòng chống dịch thần tốc.
Nội dung những chỉ đạo phòng dịch này sẽ có ngay sau đây.
Ubnd tp hcm giao Ubnd tp Thủ Đức và các quận huyện triển khai các chỉ đạo phòng chống dịch.
Trên tinh thần thống nhất, không cắt cứ hoặc ban hành quy định vượt quá mức cần thiết.
Xem thần tốc truy vết xét nghiệm là then chốt để kiểm soát dịch hiệu quả.
Chuyển dần các vùng cấp độ 2, 3, 4 về cấp độ 1.
Các địa phương cần chủ động xây dựng kịch bản đáp ứng các tình huống dịch theo từng địa bàn.
Đẩy mạnh công tác tiêm chủng, bảo đảm về thuốc điều trị, trang thiết bị y tế.
Và khoanh vùng cách ly trên phạm vi hẹp nhất có thể.
Cơ quan chức năng tiếp tục kiểm soát chặt chẽ di biến động dân cư.
Nắm tình hình người ra vào địa bàn để có biện pháp quản lý phù hợp.
Khai báo y tế thường xuyên, đẩy mạnh tuyên truyền.
Sở Y tế tp hcm có trách nhiệm hướng dẫn và giám sát trọng điểm hội chứng cúm ILI.
Viêm phổi nặng SVP, covid mười chín, sớm phát hiện trường hợp nghi mắc covid mười chín trong cộng đồng.
Xử lý triệt để các ổ dịch, thiết lập trạm y tế lưu động ở phường xã thị trấn.
Bổ sung nhân lực cho trạm y tế sở tại khi số ca mắc tăng cao.
Sở Y tế thành phố quán triệt cơ sở khám chữa bệnh.
Nghiêm túc trong sàng lọc, phân luồng bệnh nhân, không chuyển lên tuyến trên đối với bệnh nhân nhẹ.
Hạn chế bệnh nhân chuyển nặng và đảm bảo người bệnh được thu dung cấp cứu và điều trị kịp thời.
Ubnd tp hcm cũng giao Sở Y tế hoàn chỉnh kế hoạch, sẵn sàng thiết lập hệ thống điều trị.
Bao gồm các trung tâm hồi sức tích cực, bệnh viện giã chiến.
Để đánh giá tiến độ thực hiện các mục tiêu kiểm soát dịch đã đề ra.
Ubnd tp đã ban hành kế hoạch kiểm tra công tác thực hiện tại các địa phương từ ngày 25 đến 30 tháng 11.
Nội dung kiểm tra căn cứ theo quyết định số 3900 của Ubnd tp về.
Quy định tạm thời các biện pháp thích ứng, an toàn, linh hoạt, kiểm soát dịch có hiệu quả dịch COVID-19 trên địa bàn.
Trước ngày 25 tháng mười một, các địa phương phải báo cáo đánh giá kết quả kiểm soát dịch và phục hồi kinh tế trên địa bàn.
Phân tích mặt được và hạn chế, các khó khăn vướng mắc trong quá trình triển khai và báo cáo về Ban chỉ đạo thành phố.
Số người tử vong tại tp hcm giao động ở mức trên 40 đến trên 50 ca mỗi ngày.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng.
Trường Đại học Y Dược Tp hcm đã có những nhận xét cụ thể về hiện tượng này.
Đây là một thực trạng đã được lường trước hay là một hiện tượng bất ngờ đáng lo ngại?
Hãy cùng theo dõi câu trả lời ngay sau đây.
So với các thành phố khác trên thế giới đang theo đuổi mục tiêu sống chung an toàn với virus SARS-CoV-2.
Số ca f gia tăng ở tp hcm là không đáng ngại, thậm chí có phần thấp hơn.
Về tổng thể, thành phố hiện đang trong trạng thái màu xanh.
Tuy nhiên, trong khi Singapore có trung bình trên 3.000 ca nhiễm một ngày.
nhưng số ca tử vong chỉ trên dưới 10 ca một ngày.
Thì ở thành phố Hồ Chí Minh, số ca tử vong hiện đã cao hơn gấp 4 đến 5 lần.
Điều này cho thấy ba vấn đề cần xem xét.
Một là tiêm phủ vaccine đến những người dân còn sót lại.
Hai, củng cố hệ thống chăm sóc f ở nhà và f nhập viện.
Và ba, tăng cường tiêm ngừa mũi ba cho nhóm người đã tiêm vaccine.
Nhưng suy giảm mức miễn dịch hoặc cơ thể đáp ứng miễn dịch thấp.
Thứ tư là tiếp tục siết chặt công tác 5K.
Ông Dũng nói, theo vị chuyên gia này.
Hệ thống y tế của tp hcm đã đạt các yêu cầu quan trọng.
Tuy nhiên, thời gian qua vẫn còn một số người lớn tuổi có bệnh nền.
Vẫn chưa được tiêm vaccine vì nhiều lý do khác nhau.
Cũng theo ông Dũng, một số người cao tuổi có bệnh nền ngại đến bệnh viện.
Nên đã hoãn tiêm.
Ngành y tế dù cố gắng và có tổ chức nhóm tiêm lưu động.
Nhưng việc hướng dẫn nhóm người nói trên tiêm chủng vẫn còn hạn chế.
Vì vậy, ngành y tế cần phải ra soát để tiêm vét cho nhóm người chưa được tiêm ngay tại cộng đồng.
Cần hướng dẫn người dân rõ ràng hơn.
Để họ dễ tiếp cận vaccine.
Ngoài ra, cần vận động người trẻ quan tâm hơn đến người cao tuổi trong gia đình.
Để không chỉ hoãn tiêm chủng.
Ông Dũng cũng khuyến cáo các giải pháp 5K trong bối cảnh hiện nay là rất quan trọng.
Bởi theo những nghiên cứu gần đây, đeo khẩu trang và dùng các biện pháp sát khuẩn.
Theo hướng dẫn có thể giảm nguy cơ lây nhiễm 40 50, thậm chí cao hơn.
Một thực tế đáng lo ngại khác đó là người tiêm đủ hai mũi vaccine vẫn có thể tử vong.
Dù tỷ lệ này thấp hơn rất nhiều so với nhóm tiêm chủng đầy đủ.
Theo các chuyên gia y tế, trong các loại vaccine ở Việt Nam hiện nay.
Thì Verocell có hiệu lực thấp hơn và thời hiệu miễn dịch ngắn hơn.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng phân tích, hiệu lực vaccine còn phụ thuộc.
Vào độ tuổi của người tiêm và loại vaccine được sử dụng.
Thực tế vaccine Verocell được nhiều nước sử dụng và đã phát huy tác dụng.
Nhất là ở nhóm người trẻ tuổi trong giai đoạn tp hcm bùng phát dịch dữ dội.
Và nguồn vaccine là cực kỳ khan hiếm.
Tuy nhiên, theo nghiên cứu từ một số quốc gia.
Thì với người cao tuổi có bệnh nền, khả năng sinh miễn dịch thấp hơn.
Thì hiệu lực của vaccine Verocell cũng ngắn hơn so với các loại vaccine.
Dùng công nghệ mRNA như là Pfizer hay Moderna.
Tôi xin dẫn lại lời của Bộ trưởng Bộ Y tế Malaysia Khairy Jamaluddin.
Nơi đã từng dùng nhiều loại vaccine, trong đó có Verocell.
Hiệu lực của các loại vaccine đều giảm theo thời gian.
Nhưng của Verocell giảm nhanh hơn nên cần phải tiêm mũi tăng cường sớm hơn.
Cũng theo nghiên cứu từ Malaysia.
Thời gian tối ưu cần tăng cường mũi 3 cho người đã tiêm Verocell là 3 tháng.
Bộ trưởng Y tế Malaysia khuyến khích người dân tiêm bất kỳ loại vaccine nào.
Được ngành y tế cung cấp.
Ở Việt Nam, tôi khuyến nghị nên dùng vaccine công nghệ mRNA vì hiện nguồn cung đã tốt hơn.
Và hiệu lực của loại vaccine này cao hơn ở nhóm người cao tuổi và có bệnh nền, ông Dũng nói.
Người dân tp hcm bắt đầu tiêm vaccine Verocell vào giữa tháng 8.
Đến khoảng tuần đầu tháng 9 thì tiêm mũi hai.
Như vậy, đã sắp tới thời hạn.
3 tháng, mức thời gian tối ưu cho hiệu lực vaccine Verocell theo khuyến cáo.
Thành phố vì thế cần tiêm mũi 3 cho người dân đã tiêm đủ vaccine Verocell từ đầu tháng mười hai.
Có thể thấy, diễn biến của đại dịch đang nóng trở lại trên cả nước và Hà Nội cũng không phải ngoại lệ.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, Hà Nội đang phong tỏa 103 điểm, 13 chùm ca bệnh.
Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội, trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Hà Nội đã ghi nhận 8.553.
Ca mắc, trong đó ghi nhận 2.742 ca tại cộng đồng, 4.099 ca trong khu cách ly tập trung.
422 ca tại khu phong tỏa, 77 trường hợp nhập cảnh, 213 trường hợp mắc tại các bệnh viện trước ngày 30 tháng 9.
Thành phố hiện có 13 chùm ca bệnh như sau.
Chùm ca bệnh tại Phú Đô, quận Nam Từ Liêm đã ghi nhận 317 ca mắc mới.
Trong ngày 23 tháng 11 ghi nhận 14 ca mắc mới.
Chùm ca bệnh tại khu công nghiệp Đài Tư, quận Long Biên đã ghi nhận

Trong ngày 23 tháng 11 ghi nhận 5 ca mắc mới.
Chùm ca bệnh tại đường Trần Duy Hưng, quận Cầu Giấy đã ghi nhận 173 ca mắc.
Trong ngày 23 tháng 11 ghi nhận một ca mắc mới.
Chùm ca bệnh mới tại xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm đã ghi nhận 305 ca mắc.
Trong ngày 23 tháng 11 ghi nhận 2 ca mắc mới.
Chùm ca bệnh tại đường Bưởi, Cống Vị, quận Ba Đình ghi nhận 46 ca mắc.
Hiện 3 ngày không ghi nhận ca mắc mới.
Chùm ca bệnh tại thôn Bạch Chữ, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh đã ghi nhận 273 ca mắc.
Trong ngày 23 tháng 11 không ghi nhận ca mắc mới.
Chùm ca bệnh tại Phú La, quận Hà Đông ghi nhận 91 ca mắc.
Trong ngày 23 tháng 11, ghi nhận 9 ca mắc mới.
Chùm ca bệnh tại huyện Quốc Oai đã ghi nhận 168 ca mắc.
Hai ngày không ghi nhận ca mắc mới.
Chùm ca bệnh tại Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai đã ghi nhận 42 ca mắc.
Trong đó 2 ngày không ghi nhận ca mắc mới.
Chùm ca bệnh tại La Thành Giảng Võ đã ghi nhận 188.
Ca mắc. Trong ngày 23 tháng 11 ghi nhận 24 ca mắc mới.
Chùm ca bệnh mới tại Yên Nội, Đồng Quang, Quốc Oai đã ghi nhận 127 ca mắc.
Trong ngày 23 tháng 11 ghi nhận một ca mắc mới.
Chùm ca bệnh mới tại thôn mới Tốt Động, Chương Mỹ đã ghi nhận 48 ca mắc mới.
Trong ngày 23 tháng 11 ghi nhận một ca mắc mới.
Chùm ca bệnh mới tại tổ 6 Mộ Lao Hà Đông ghi nhận 15 ca mắc mới.
Trong ngày không ghi nhận ca mắc mới.
Về giám sát người về từ các tỉnh thành phố 20.128 người, đi bằng máy bay 10.920 người.
Tàu hỏa 3.705 người, ô tô xe khách 3.325 người và phương tiện cá nhân là 2.232 người.
Trong đó ghi nhận 226 trường hợp dương tính.
Trong ngày hôm qua, toàn thành phố ghi nhận thêm 1.390 trường hợp F1, 1.266 trường hợp F2.
Các ca bệnh và khu vực liên quan đến các bệnh nhân đều được tổ chức điều tra dịch tễ.
Xử lý theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Về tổng số điểm đang phong tỏa, tính đến hết ngày 23 tháng 11, thành phố có 103 điểm đang còn phong tỏa.
Ngoài ra, thành phố hiện đang điều trị cho 2.948 trường hợp F tại các cơ sở y tế trên địa bàn.
Trước tình hình số ca F0 mới có xu hướng tăng trong bối cảnh tỷ lệ tiêm vaccine ở mức cao.
Tp hcm đã gửi văn bản xin ý kiến Bộ Y tế cho phép thí điểm rút ngắn thời gian cách ly tập trung F xuống còn 7 ngày.
Trong khi đó, các chuyên gia nhấn mạnh, thời gian cách ly tập trung F không quan trọng bằng việc chăm sóc, điều trị đúng người có nguy cơ cao.
Trước tình hình số ca f mới có xu hướng tăng trong bối cảnh tỷ lệ tiêm vaccine ở mức cao.
Tp hcm đã gửi văn bản xin ý kiến Bộ Y tế cho phép thí điểm rút ngắn thời gian cách ly tập trung F xuống còn 7 ngày.
Trường hợp được áp dụng thí điểm là F0 không triệu chứng đã tiêm đủ hai liều vaccine và có kết quả xét nghiệm âm tính vào ngày thứ bảy.
Theo Sở Y tế tp hcm.
Việc kéo dài thời gian cách ly cùng với số ca mắc mới tăng mỗi ngày có thể dẫn đến quá tải khu cách ly tập trung và các bệnh viện.
Các chuyên gia cho rằng điều này có thể góp phần đạt mục tiêu giảm quá tải.
Tuy nhiên, thành phố cần nhìn nhận nguyên nhân dẫn đến sự gia tăng F, tăng số ca tử vong để có các biện pháp điều chỉnh từ gốc.
Tại cuộc họp báo thông tin tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn tp hcm chiều 22 tháng 11.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm cho biết.
Kiến nghị rút ngắn thời gian cách ly tập trung của F dựa trên căn cứ khoa học thực tế.
Qua khảo sát, trong tất cả F ở thành phố là trường hợp đã tiêm đủ liều vaccine.
Có đến 81% không có triệu chứng bệnh, đã âm tính vào ngày thứ bảy cách ly và nhiều ngày sau đó.
Thực chất họ là người khỏe mạnh bình thường, bà Mai nói.
Trên cơ sở đó, bà Mai cho biết, Sở Y tế mới đề xuất Bộ Y tế xem xét phê duyệt.
Việc thí điểm giảm thời gian cách ly tập trung F tại tp hcm.
Còn theo Phó giáo sư tiến sĩ.
Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng, Đại học Y Dược tp hcm.
Ông cho rằng mốc thời gian 7 ngày chưa thật sự hoàn hảo.
Theo các nghiên cứu quốc tế, khi đo tải lượng virus đối với bệnh nhân covid mười chín.
Trong suốt thời gian dương tính, thì sau 10 ngày, tải lượng virus bắt đầu giảm đáng kể.
Các nghiên cứu hiện tại cũng cho thấy thời gian khỏi bệnh trung bình đối với F không triệu chứng.
Hoặc có triệu chứng nhẹ là 10 ngày.
Và đến nay vẫn chưa có báo cáo hay nghiên cứu rõ ràng nào về việc thời gian khỏi bệnh khác nhau.
Ở người đã tiêm vaccine và chưa tiêm vaccine covid mười chín.
Ví dụ, cùng một không gian có nguồn lây ncov, người không tiêm vaccine sẽ có nguy cơ nhiễm bệnh cao hơn.
So với những người đã tiêm vaccine.
Còn sau khi cùng bị lây nhiễm, thời gian cách ly đối với họ là như nhau.
Trên thế giới cũng chưa có quy định về phân biệt thời gian cách ly giữa người tiêm chủng rồi.
Và người chưa tiêm chủng, Phó giáo sư Dũng nói.
Nếu tp hcm áp dụng thí điểm rút ngắn thời gian cách ly tập trung xuống còn 7 ngày.
Đối với trường hợp F không triệu chứng đã tiêm đủ hai liều vaccine và có kết quả xét nghiệm âm tính vào ngày thứ bảy.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng cho rằng vẫn cần đánh giá kỹ lưỡng về khả năng lây nhiễm của F.
Nghĩa là sau khi họ trở về nhà nên tiếp tục cách ly với người trong gia đình ít nhất là 7 ngày nữa để đảm bảo an toàn.
Còn theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 tp Hcm.
Việc lựa chọn mốc 7 ngày chỉ mang tính chất tương đối.
Để làm rõ hơn về điều kiện quyết định một F được xem là khỏi bệnh thì cần phân loại dựa trên nhiều nhóm.
Thứ nhất là F âm tính với SARS cov 2 qua xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Lúc này, chỉ số CT có thể vẫn còn ở mức dưới 30 và có nguy cơ lây nhiễm.
Do đó nếu không xét nghiệm lại bằng RT-PCR, trường hợp này cần được cách ly sâu hơn.
Ít nhất là 7 đến 14 ngày sau khi test nhanh âm tính.
Thứ hai là nhóm F được kết luận âm tính bằng RT-PCR.
Nhóm này có thể được xuất viện và tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Không cần phải cách ly tập trung nữa sau khi đã âm tính.
Thứ ba là nhóm F có chỉ số CT trên 30.
Nguy cơ lây nhiễm từ họ ở giai đoạn này rất thấp, nhưng không loại trừ khả năng này.
Do đó, trường hợp này được rời khỏi khu cách ly tập trung nhưng theo dõi tại nhà thêm từ 3 đến 7 ngày.
Thứ tư là nhóm F không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ đã cách ly từ 10 ngày trở lên.
Trường hợp này nên để họ về nhà tự theo dõi sức khỏe.
Không cần thiết ở lại bệnh viện, khu cách ly.
Việc giảm thời gian cách ly tập trung đối với những f khỏe mạnh.
Có khả năng lây nhiễm thấp là rất cần thiết.
Để dành nguồn lực để chăm sóc và điều trị cho f có nguy cơ cao.
F không triệu chứng đã âm tính nhưng giữ họ lại bệnh viện đủ ngày là vô lý.
Thậm chí chiếm giường bệnh của người có nguy cơ cao cần nhập viện hơn.
Bác sĩ Khanh nhấn mạnh.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội.
Đồng tình rằng việc giảm thời gian cách ly tập trung là hợp lý đối với người tiêm đủ liều vaccine.
Và có chỉ số CT trên 30, nếu âm tính thì càng tốt.
Nếu f khỏe mạnh, không triệu chứng thì nên để họ cách ly tại nhà.
Cách ly điều trị tại nhà cũng đã là tách F ra khỏi cộng đồng.
Không nhất thiết để đến bệnh viện hay là khu cách ly tập trung, Phó giáo sư Hùng nói.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng cũng nêu ý kiến rằng muốn giảm tải cho bệnh viện.
Và nhân lực y tế địa phương thì nên cho f cách ly tại nhà ngay từ ban đầu.
Đồng tình với quan điểm này, tiến sĩ bác sĩ Lê Quốc Hùng.
Trưởng khoa bệnh nhiệt đới, Bệnh viện Chợ Rẫy, tp hcm.
F không triệu chứng nếu không có đủ điều kiện như gia đình có người cao tuổi.
Hay nguy cơ cao thì mới đưa vào bệnh viện.
Trường hợp F có đủ điều kiện điều trị tại nhà hoặc gia đình bị nhiễm hết.
Thì nên linh hoạt để họ cách ly tại nhà, điều này vừa giúp giảm gánh nặng cho y tế.
F cũng không ảnh hưởng nhiều. Vấn đề là các địa phương nên phân loại đúng hướng dẫn.
Không cứng nhắc như cứ dương tính thì đưa F0 đi cách ly tập trung, tiến sĩ Hùng cho biết.
Khánh Hòa đang áp dụng điều trị và chăm sóc 365 trường hợp F tại nhà.
Góp phần giảm tải cho các cơ sở y tế địa phương.
Tỉnh Khánh Hòa đã có gần 9.300 người được công bố khỏi bệnh.
Trong tổng số hơn 12.100 trường hợp dương tính với sars cov hai.
Hiện địa phương này đang áp dụng điều trị và chăm sóc 365 trường hợp f tại nhà.
Góp phần giảm tải cho các cơ sở y tế địa phương.
Ngành y tế tỉnh Khánh Hòa đã thành lập 136 trạm y tế lưu động tại các xã phường trên toàn tỉnh.
Để chăm sóc, cách ly, điều trị cho bệnh nhân tại nhà.
Các trung tâm y tế huyện, thị xã, thành phố đã trưng tập.
Điều động đội ngũ nhân viên y tế cho các trạm y tế lưu động.
Khi có trường hợp mắc mới, các trạm y tế lưu động sẽ thực hiện khám, sàng lọc.
Xem xét các điều kiện để áp dụng điều trị f tại nhà.
Các trạm y tế sẽ cung cấp đầy đủ thuốc, các dụng cụ, thiết bị y tế.
Địa phương hỗ trợ thực phẩm thiết yếu để người bệnh an tâm điều trị.
Bác sĩ Bùi Xuân Minh, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Đa phần các bệnh nhân mắc mới đã được tiêm vaccine phòng covid mười chín nên có triệu chứng nhẹ.
Hoặc không có triệu chứng là cơ sở để tỉnh Khánh Hòa cho phép các bệnh nhân điều trị tại nhà.
Những người này phải có một trong ba yếu tố là trẻ em trên 1 tuổi, người dưới 60 tuổi.
Không có bệnh nền và không mang thai.
Ca mắc F có tỷ lệ bệnh nhân nhẹ và không có triệu chứng từ 96 đến 98%.
Điều trị f tại nhà, chăm sóc f tại nhà là phù hợp với tình hình mới.
Hiện nay, thuận lợi là có smartphone nên người dân dễ nắm bắt thông tin và nhân viên y tế cũng hướng dẫn.
Chăm sóc f tại nhà, quy trình cũng giống như ở bệnh viện.
Người bệnh được chuẩn bị các túi thuốc cũng như được lấy mẫu xét nghiệm như ở bệnh viện.
Bác sĩ Bùi Xuân Minh nói.
Mới đây, Bí thư Tỉnh ủy Lê Trường Lưu thay mặt Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế.
Đã ký ban hành công điện khẩn liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19.
Hiện nay, tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh diễn biến rất phức tạp.
Số ca nhiễm trên địa bàn liên tục tăng nhanh.
Tuy nhiên, công tác quản lý giám sát công dân tại địa phương của một số nơi.
Vẫn chưa chặt chẽ, thiếu đồng bộ.
Tình trạng tụ tập đông người vẫn còn diễn ra.
Một số người dân còn biểu hiện chủ quan lơ là, thiếu ý thức trong phòng chống dịch.
Để ngăn chặn, kiểm soát hiệu quả tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Thích ứng linh hoạt với tình hình mới, Ban Thường vụ Tỉnh ủy yêu cầu cấp ủy chính quyền địa phương.
Tập trung chỉ đạo các xã phường thị trấn bám sát tình hình diễn biến ở cơ sở.
Huy động lực lượng tăng cường công tác kiểm tra, giám sát tại địa phương.
Nắm chắc các quy trình, biện pháp, hướng dẫn phòng chống dịch của Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh.
Sở Y tế để triển khai đồng bộ nhất.
Chủ động tích cực phối hợp với ngành y tế đẩy nhanh tiến độ tiêm phòng vaccine.
Nhất là đảm bảo các điều kiện để tiêm phòng vaccine cho học sinh.
Sẵn sàng kích hoạt các trạm y tế lưu động để phục vụ điều trị f.
Còn tại Cần Thơ, Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ đã có văn bản về việc thực hiện các biện pháp tăng cường phòng chống dịch.
Trong đó yêu cầu người chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều hạn chế ra ngoài, đến nơi đông người.
Ubnd tp Cần Thơ có.
Công văn về việc thực hiện các biện pháp tăng cường phòng chống dịch covid mười chín.
Gửi giám đốc sở, thủ trưởng cơ quan, ban ngành, thành phố, chủ tịch ubnd quận, huyện và phường xã thị trấn.
Cụ thể, hạn chế tối đa tổ chức hoạt động tập trung đông người trong nhà, ngoài trời và tại nơi công cộng.
Giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi giao tiếp, khuyến cáo người dân chỉ ra khỏi nơi ở trong trường hợp thật sự cần thiết.
Thực hiện nghiêm nguyên tắc 5K, yêu cầu người dân chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ liều vaccine phòng covid.
mười chín hạn chế di chuyển ra khỏi nơi ở, không đi đến những nơi tập trung đông người.
Tất cả người dân đến giao dịch, tham gia hoạt động tại cơ quan tổ chức, đơn vị, doanh nghiệp, cơ sở sản xuất, kinh doanh, dịch vụ.
Bắt buộc phải quét mã QR bằng ứng dụng PC COVID hoặc sổ sức khỏe điện tử nếu có điện thoại thông minh hoặc khai báo y tế nếu không có điện thoại thông minh.
Người đứng đầu cơ quan tổ chức, đơn vị, doanh nghiệp, cơ sở sản xuất, kinh doanh dịch vụ.
Phải tổ chức và chịu trách nhiệm kiểm tra việc quét mã QR hoặc khai báo y tế của người dân đến giao dịch, tham gia các hoạt động.
Thành phố khuyến khích cơ sở hộ kinh doanh thực phẩm, ăn uống, nhà hàng, quán ăn, quán cà phê, quán trà sữa, bán hàng mang đi.
Các nhà máy xí nghiệp, doanh nghiệp, cơ sở sản xuất, kinh doanh dịch vụ có từ 100 người lao động trở lên.
Phải thành lập ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 để tổ chức thực hiện phương án, kế hoạch công tác phòng chống dịch tại đơn vị.
Chủ động phát hiện sớm và xử lý kịp thời các trường hợp F0, F1, F2, phối hợp với cơ quan nhà nước có thẩm quyền trong khoanh vùng.
Cách ly điều tra dịch tễ, dập dịch khi xuất hiện F tại nơi sản xuất kinh doanh.
Bên cạnh đó, các cơ quan đơn vị tăng cường họp theo hình thức trực tuyến, hạn chế tổ chức các cuộc họp, hội nghị trực tiếp có tập trung đông người chưa cần thiết.
Đồng thời, các cơ quan đơn vị phải xây dựng kế hoạch, phương án phòng chống dịch, phải bao gồm sơ đồ và bố trí phân luồng di chuyển trong đơn vị.
Khi xuất hiện các trường hợp F0, F1 và trường hợp nghi ngờ mắc bệnh. Bố trí phòng cách ly cho người có biểu hiện nghi nhiễm COVID-19.
Hoặc trường hợp F F1 trong thời gian họp, kịp thời thông báo cho các cơ sở y tế và áp dụng các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Ngoài ra, các cơ quan đơn vị này cần có các biện pháp kiểm soát chặt chẽ đối với những người ra vào cơ quan công sở nhà nước bằng mã QR.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.